Thời điểm đó, Thượng tá Hoàng Văn Thìn được phân công phụ trách tổ công tác truy xét và bắt đối tượng Nguyễn Văn Đế.
Tổ công tác phải dành thời gian phân tích tình hình về tất cả các yếu tố để có thể đưa ra phương án bắt hiệu quả nhất.
Đối tượng là ai, người dân tộc nào, đặc điểm phong tục tập quán của người dân tộc đó ra sao.
Với địa hình là xã vùng biên giới, các anh cũng phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng thông qua công tác đối ngoại để trao đổi thông tin với công an nước bạn.
Phong tỏa đường biên để hạn chế tình huống đối tượng có thể trốn ra nước ngoài. Đối tượng thứ hai thì thông tin đối tượng rất là ít. Đấy, điện thoại đối tượng không sử dụng, cũng như là đây là cái địa bàn nơi xảy ra vụ án cũng như đối tượng mà có thể lẩn trốn ấy, thì nó là vùng biên giới, vùng núi, đồi núi, rất nhiều đồi núi.
Dân cư thưa thớt, do vậy là để mà xác định cái hướng đối tượng chạy là chúng tôi tại thời điểm ngày 25 là sau 4 ngày xảy ra là chúng tôi gần như thông tin về đối tượng Đế là chúng tôi không có.
Do nắm được đặc điểm tình hình tội phạm ở địa bàn vùng cao, đặc thù của các đối tượng là khi chưa chạy trốn được khỏi địa bàn thì thường lên các lán trại ở khu vực hẻo lánh để lẩn trốn, vì ở đây có thức ăn và chỗ ở.
Tổ công tác khoảng 6 đồng chí tiếp cận rà soát những lán trại nghi vấn đối tượng có thể lên để lẩn trốn. Đấy, thì đặc biệt cái khó khăn trong.

Là trời mưa, rét lại mưa. Đấy, thì hôm đấy buổi chiều, đầu giờ chiều thì chúng tôi nhận nhiệm vụ đầu tiên là xác minh, nắm được cái thông tin, khi rà soát xác định được là cái nhà đối tượng là có một cái nán nương, nằm ở nán ở trên nương ấy, thì đối tượng thường xuyên đến đấy.
Rất xa vì đấy là nó giáp cái trạm Vi 3 mà các đồng chí cũng biết là cái trạm Vi 3 là cái điểm cao nhất, chọn vị trí điểm cao nhất để lắp trạm.
Khi quay trở ra, tổ công tác nhận được thông tin có người nhìn thấy Đế sang phía bên kia sông đối diện nơi gia đình.
Hắn ở là địa bàn xã Phong Quang.
Không chờ đợi, tổ công tác truy xét lại tiếp tục lên đường.
Sau khi cho anh em xác minh thì chúng tôi có một cái thông tin rất mừng.
Đấy là ở một cái bản người Mông, là có một người ở nơi khác đến xin đồ ăn.
Đến buổi trưa ấy, trưa đầu chiều có một người đến xin đồ ăn.
Nhưng hiện tại bây giờ thì không thấy người đấy đâu.
Đấy, thì chúng tôi đã không xác minh thì tôi đã chỉ đạo anh em là dùng người tại địa bàn Mông kiểm tra tất cả các nhà xem có người lạ không.
Thì xác định đối tượng là cái đối tượng mà đến xin ăn ấy, thì là đến xin cơm ấy là không có mặt đấy.
Thì theo mô tả cái đặc điểm thì trùng khớp với đối tượng đấy mà chúng ta đang truy bắt.
Thì đấy là một cái niềm tin để chúng tôi xác định, cái căn cứ để xác định là đối tượng đang có mặt tại địa bàn đấy.
Đấy thì cũng thời điểm đấy thì cũng vào cuối giờ chiều chập choạng tối.
Thì chúng tôi cũng chỉ đạo anh em là làm sao mà mỗi anh em là ăn tạm cái gì để khi có thông tin chúng ta triển khai.
Đúng như phân tích và dự đoán của tổ công tác, khi trời tối, thông tin từ quần chúng nhân dân báo về.
Có một người lạ với đặc điểm nhận dạng như Nguyễn Văn Đế đã tới một ngôi nhà của người Tày để xin ăn.
Phương án vây bắt chặt chẽ đã được đưa ra, đảm bảo đối tượng không thể chạy thoát.
Lực lượng trinh sát chia nhiều mũi ra bao vây xung quanh.
nghe qua cái khe nhà sản thì thấy có những người đang ngồi bếp nhưng mà toàn người già phụ nữ
và nhìn xung quanh nhà thì thấy ở một cái vị trí sát cây sổ
Văn Đế và Nguyễn Văn Nội đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Đế và Nội đều là người có quen biết với.
Gia đình anh Đặng Thành Đông, nhưng không có nghề nghiệp.
và phía trước nhà là có một người